Tổng thống Chile Gabriel Boric đã tuyên bố 2 ngày quốc tang để tưởng niệm các nạn nhân của thảm họa cháy rừng.
Tại thành phố Valparaiso và các khu vực lân cận. Thảm họa này đến nay đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 64 người, theo thống kê chính thức.
Tổng thống Chile nhấn mạnh đây là thảm kịch đau thương nhất mà nước này từng trải qua kể từ trận động đất vào năm 2000.
Đồng thời chỉ rõ nhiệm vụ cấp bách nhất hiện nay là thu thập và xác định danh tính các thi thể nạn nhân.
Ông cũng thừa nhận con số thiệt mạng có thể sẽ còn gia tăng đáng kể, trong khi hàng trăm người còn mất tích. Tarde, mañana lunes 5 de febrero.
Bên cạnh thương vong về người, đợt cháy rừng cũng đã phá hủy hơn 3.000 ngôi nhà và công trình xây dựng tại Valparaiso.
Hiện giới chức Chile vẫn duy trì lệnh giới nghiêm tại 5 quận huyện bị ảnh hưởng nặng nề nhất để tạo điều kiện cho công tác dập lửa.
Cứu hộ người dân cũng như ngăn ngừa các hành vi tội phạm.